khi chúng ta sát nhập các xã với nhau thì chúng ta có thể nói là chúng ta phải quan tâm đến cơ sở hạ tầng
Thích cho nhân dân. Khi chúng ta sáp nhập các xã với nhau đấy thì chúng ta có thể nói là chúng ta phải quan tâm đến cơ sở hạ tầng, tôi nghĩ là như vậy.
Cái thứ nhất là chắc chắn cái địa điểm mới của cái trụ sở thì chắc là nó phải một cái nơi tập trung giữa hai xã với nhau.
Thì phải có cơ sở vật chất, có cơ sở hạ tầng để mà trụ sở làm việc.
Làm sao mà để cho bà con nhân dân phải thuận lợi hơn.
Sáp nhập xã, bà con băn khoăn chủ yếu về vấn đề khoảng cách địa lý và chính sách thụ hưởng.
Nắm bắt tâm lý đó, cấp ủy chính quyền các ban ngành của tỉnh đã xây dựng kế hoạch và sẵn sàng phương án triển khai, bảo đảm phục vụ nhu cầu giáo dục, y tế, thực hiện các thủ tục hành chính cho bà con. Và trong.
Quá trình tuyên truyền thì đúng như vậy là bà con nhân dân là có những cái ý kiến là đầu tiên là người ta cũng chưa đồng thuận. Ví dụ như là người ta lo lắng là vấn đề chứng minh thư, vấn đề cái chế độ chính sách cho người dân, thì chúng tôi cũng giải thích là sáp nhập vào thì là chế độ chính sách người dân cũng không thay đổi.
Hộ nghèo thì vẫn được hưởng cái thụ hưởng cái chính sách hộ nghèo của trung ương.
Hộ là người dân tộc thiểu số thì vẫn được hưởng cái chế độ chính sách là người dân tộc thiểu số.
Các em học sinh thì cũng vẫn được hưởng như vậy.
Thế và chỉ duy nhất là có các cái thủ tục mà nó liên quan đến cái tên của xã mới thì là huyện đã sẽ tổ chức làm cho bà con miễn phí.
Xã kiến nghị là có thể là thành lập hai cái tổ thực hiện cái tổ.
Một cửa hành chính có thể nó đặt hai nơi hoặc chúng ta phân cấp ra rằng là thứ ngày chẵn ngày lẻ thì làm ở bên Ngán Chiên và một ngày thì làm ở bên Trung Thịnh.
Thì bà con nhân dân sẽ rất là thuận lợi trong cái việc mà giải quyết các thủ tục hành chính cá nhân.
Sáp nhập vào thì chúng ta sẽ có cơ hội là đầu tư cái cơ sở hạ tầng nó tập trung hơn.
Ví dụ như ngày xưa là dàn trải là xây dựng hai cái trụ sở của ủy ban hai xã thì bây giờ dồn lại chỉ xây dựng một cái thôi.
Nhưng mà nó khang trang, nó đủ điều kiện để cho bà con đến.
Là giao dịch rồi làm các cái công việc về tư pháp thì nó thuận lợi hơn.
Rồi là có cái nguồn lực để đầu tư đường, có cái nguồn lực để đầu tư điện, có lần nguồn lực để đầu tư trường học.
Và tạo điều kiện là cái cơ sở vật chất cho giáo dục y tế nó tốt hơn.
Tỉnh vùng cao biên giới, địa lý, địa hình, giao thông khó khăn, phương án lộ trình sáp nhập nếu không được tính toán cẩn thận, kỹ lưỡng.
Sẽ gây ra những bất cập trong sinh hoạt của nhân dân, gây cản trở cho sự phát triển.
Chính vì vậy, tỉnh Hà Giang chủ trương đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nghiên cứu kỹ các giải pháp hỗ trợ dân trong quá trình sáp nhập.
Chỉ có như vậy mới tạo ra sự yên tâm và đồng thuận trong dân.
Các xã mà sắp xếp thì tất cả những cơ sở giáo dục ở những cái địa bàn này vẫn được duy trì bình thường.
Chỉ có điều là về mặt tổ chức thì sẽ điều chỉnh lại để cho nó tinh gọn, cho nó hiệu quả.
Và không làm ảnh hưởng đến quá trình đi học của.
Học sinh trên bàn các xã sắp xếp.
Ngành y tế sẽ xây dựng một phương án là cái hoạt động trụ sở chính thì đặt ở trung tâm xã.
Còn một chúng tôi sẽ bố trí một cơ sở phụ ở cái trạm y tế, cơ sở y tế cũ đó.
Để bố trí những cái tổ cán bộ y tế để khám chữa bệnh rồi thì tiêm chủng đỡ đẻ cho người dân.
Để người dân hạn chế cái việc phải đi lại xa đến.

Chúng ta sáp nhập về mặt cơ học, về hành chính là như vậy.
Nhưng phải bố trí cho hợp lý để người dân tiếp cận được cái dịch vụ y tế thuận tiện nhất.
Và cũng phát huy được hiệu quả các cơ sở vật chất mà y tế trước đây đã đầu tư xây dựng.
Hai xã chưa sắp xếp thì hầu hết các xã phức tạp, nhiều đồi núi, đường giao thông khó khăn.
Mỗi xã chỉ có duy nhất một con đường nhỏ, khoảng cách giữa các xã là từ 10 đến 25 km.
Với 4 xã sáp nhập trong giai đoạn 1.
Điều kiện giao thông thuận lợi hơn, nhưng áp lực xây dựng cơ sở hạ tầng không nhỏ.
Là tất cả các cái xã trên địa bàn huyện Xín Mần để mà tổ chức có một cái sân bóng chuyền là không có. Đấy, để tìm được sân bóng chuyền là không có, để quy hoạch một cái trường đủ diện tích để lên đạt chuẩn quốc gia cũng không có. Đấy, những cái chỗ nào bằng, những chỗ nào thuận lợi thì bà con đã sử dụng là làm ruộng để sản xuất nông nghiệp, ưu tiên cho vấn đề đó, cho nên là chúng tôi khó khăn là cái địa hình.
Phải đầu tư hoàn toàn mới, bởi vì là cái địa điểm làm việc cũ ở đây là vì quá xa với đơn vị xã Bản Péo.
Chính vì vậy là chúng ta phải đầu tư đơn vị hành chính ở chỗ mới.
Dù là diện tích và dân số không đủ nhưng mà khi mà sáp nhập vào thì nó rất là khó khăn trong cái việc kết nối giao thông.
Và hai nữa là cái cơ sở hạ tầng.
Đối với lại xã thì là cũng ví dụ như trụ sở ủy ban xã thì hiện nay là cũng đã được xây dựng trên 20 năm.
Là hầu như là cũ và không đảm bảo về quy mô và phục vụ cho các cái hoạt động của địa phương.
Thế rồi thì là đường, rồi thì cấp nước, rồi là điện là hầu như là những cái hạng mục công trình phục vụ cho phát triển kinh tế xã hội là rất là khó khăn.
Xã khó khăn không thể sáp nhập.
Xã sáp nhập được.
Thì phải đối mặt giải quyết với vô vàn khó khăn, áp lực về hạ tầng.
Chỉ tính riêng việc sáp nhập 3 xã bắt buộc, một xã liền kề, tổng kinh phí thực hiện là hơn 29 tỷ đồng.
Trong đó, kinh phí xây dựng đề án, tổ chức lấy ý kiến nhân dân là 1,1 tỷ đồng.
Kinh phí thực hiện tinh giản cán bộ dôi dư 0,16 tỷ đồng.
Kinh phí đầu tư xây dựng hạ tầng 27,8 tỷ đồng.
Sau khi sắp xếp xong thì phải có cái nguồn lực.
Nâng cao cái cơ sở hạ tầng cho cái xã mới.
Để tạo điều kiện thúc đẩy phát triển.
Ví dụ như là quy hoạch chợ gia súc.
Ví dụ như là xây dựng bến xe.
Ví dụ là phát triển cái hệ thống ngân hàng.
Các cái chi nhánh rồi là về vấn đề điện, về vấn đề viễn thông.
Thì những cái đó thì cần phải sự đầu tư.
Có kế hoạch của trung ương, của tỉnh.
Thực hiện cái cơ sở hạ tầng và giao.
Kể cả trụ sở nơi làm việc, kể cả đường giao thông.
Thì cái này có thể nói là nguồn vốn rất lớn của nhà nước.
Thực sự là đối với huyện Hoàng Su Phì.
Nói riêng mà kể cả tỉnh Hà Giang cũng là một.
Là tỉnh rất khó khăn.
Thì cái này thì chắc chắn là khó khăn.
Về vấn đề kinh phí để đầu tư.
Thì chắc chắn là phải có sự chung tay của nhà nước.
Đầu tư của nhà nước thì có thể giải quyết được vấn đề này.
Đó là thực trạng khó khăn của Hà Giang.
Khi nguồn ngân sách tỉnh chi cho.
Sáp nhập chỉ đạt 1,3 tỷ đồng.
Nguồn vốn đầu tư xây dựng hạ tầng 27,8 tỷ đồng.
Phụ thuộc chính vào trung ương.
Nếu sáp nhập 15 xã theo đúng quy định.
Rõ ràng, tỉnh cần rất nhiều nguồn lực tài chính để đầu tư xây dựng.
Bao nhiêu năm nay Hà Giang đã nỗ lực, đã.
Nói chung, Xín Mần đã nỗ lực nói riêng.
Nhưng để thực hiện được cái khẩu hiệu là.
Điện, đường, trường trạm.
Thì cũng còn vô cùng gian nan.
Nguyên nhân là.
Các đồng chí cũng biết là cái vị trí địa lý.
Rồi cái điều kiện như vậy, trình độ dân trí như vậy.
Làm ăn kinh tế phát triển rất khó khăn.
Dẫn tới cái nguồn lực thì cơ bản là của trung ương.
Do đó chủ trương của tỉnh là làm đến đâu.
Chắc đến đấy tôi thấy là rất là đúng.
Sáp nhập để tinh gọn bộ máy, tinh giản biên chế.
Hiện nay, các cấp ủy chính quyền ở Hà Giang.
Đang nỗ lực giải quyết công tác cán bộ.
Đó là bố trí cán bộ xã dôi dư sau sáp nhập.
Hai xã Nậm Dịch, Bản Péo hiện có 40 cán bộ.
Hai xã Ngán Chiên, Trung Thịnh có 41 người.
Theo quy định, mỗi xã có 23 biên chế.
Thì xã Nậm Dịch mới sẽ dôi dư 17 biên chế.
Xã Trung Thịnh Mới dôi dư 18 biên chế.
Thực trạng biên chế dôi dư lớn, khó có khả năng bố trí.
Làm xáo động tư tưởng đội ngũ cán bộ ở các xã sáp nhập.
Ban đầu thì không chính bản thân tôi.
Thì ban đầu cũng phân vân.
Chứ nếu mà sáp nhập thì về kể cả góc độ tinh giảm biên chế.
Cũng chưa biết là đi đâu và về đâu.
Đối với cán bộ của xã thì trước khi tuyên truyền các nghị quyết.
Thì là ngay bước đầu thì cũng nhiều cái nó rất là bỡ ngỡ.
Và bản thân tôi là đi vào cái đơn vị mới.
Thì chắc chắn là cũng nhiều cái nó sẽ gặp phải những cái khó khăn.
Thứ hai nữa là vì gia đình.
Vợ tôi thì cũng đi làm ở xa.
Hiện nay con còn nhỏ thì cũng là một cái khó khăn.
Cho cái công tác đi lại rồi cho con học hành.
Theo đề án sáp nhập, đồng chí Đỗ Văn Tinh.
Bí thư Đảng ủy xã Trung Thịnh cũ.
Được điều chuyển về giữ vị trí Phó Ban Tuyên giáo huyện ủy Xín Mần.
Bản thân được đánh giá đúng khả năng để bố trí công việc mới.
Nhưng đồng chí cũng không khỏi chạnh lòng trước sự vất vả của đồng nghiệp.
Thực sự ra mà nói thì riêng cái công tác này thì.
Nó có nhiều người khác còn vất vả hơn tôi nữa.
Vì tôi giữa gia đình và tôi xuống chỗ cơ quan mới làm việc thì nó cũng không xa lắm.
Đến vậy một số đồng chí còn đi xã khác còn xa hơn.
Bước đầu thì cán bộ chúng tôi cũng có suy nghĩ một chút.
Nhưng mà qua đề án của tỉnh, huyện thì cán bộ cũng đang.
Cũng biết là mình những ai làm gì và những ai tuyên truyền.
Những ai cần phải giảm thì cái này thì.
Hiện tại thì đối với cán bộ chúng tôi thì đã thông về tư tưởng.
Cũng như là việc nhập xã này.
Đội ngũ cán bộ các xã sáp nhập, người vài năm.
Người vài chục năm gắn bó với cơ sở.
Người là cán bộ địa phương, người là cán bộ luân chuyển.
Cũng có người đến nơi đây.
Theo chính sách thu hút của tỉnh.
Thực hiện chủ trương sáp nhập phải tinh giản cán bộ.
Và yêu cầu sàng lọc là không thể tránh khỏi.
Sau sáp nhập, xã Nậm Dịch mới được bố trí 30 người.
Xã Trung Thịnh mới được bố trí 31 người.
Lộ trình đến năm 2022 sẽ giảm về đúng quy định 22 người.
Tuy nhiên, cái khó trong công tác cán bộ sau sáp nhập xã.
Ở Hà Giang không dừng lại ở đó.
và trung ương đặc biệt đối với cán bộ người dân tộc thiểu số
Xã, công chức huyện. Điều này đồng nghĩa với việc cả cán bộ cơ sở, cả trí thức trẻ đều có.

hà giang hiện còn một trăm bảy mươi sáu trí thức trẻ chưa bố trí được

Của Chính phủ. Thì số lượng.
công chức huyện điều này đồng nghĩa với việc cả cán bộ cơ sở cả trí thức trẻ

Thực tế cho thấy, việc sáp nhập xã không đủ tiêu chuẩn theo quy định là cần thiết.
Song trong quá trình triển khai còn nhiều vấn đề cần xem xét kỹ lưỡng.
Cụ thể như Hà Giang, nếu cố gắng sáp nhập, rõ ràng tỉnh cần nguồn lực tài chính rất lớn.
Mỗi xã sáp nhập 20, 30 tỷ đồng.
Thì toàn tỉnh sẽ cần đến vài trăm tỷ đồng để đầu tư đường giao thông, trụ sở mới.
Và giải quyết đội ngũ cán bộ dôi dư.
Chính vì vậy, trong điều kiện giao thông chưa phát triển, địa hình nhiều đồi núi dốc.
Một số đơn vị cần giữ nguyên, phục vụ bảo đảm quốc phòng an ninh.
Thì việc Hà Giang thận trọng tiến hành trước với những xã thuận lợi để sáp nhập là cần thiết.
Bởi khi chưa đủ điều kiện, sáp nhập dễ dẫn đến khả năng lãng quên vùng lõm an ninh.
Và tạo gánh nặng cho địa phương hơn là tạo đà cho sự phát triển.